Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Đống Đa đã khởi tố bị can đối với Đinh Thanh Tú.
tuổi, trú tại quận Long Biên, Hà Nội, về tội cố ý gây thương tích.
Trong cái lúc nóng giận thì là em cũng cầm cái cốc nước em hắt vào mặt bạn ấy. Thì em.
Khi em hắt cái cốc nước vào mặt bạn ấy thì là bạn ấy cũng có cầm lại cái cốc sinh tố, bạn định giơ lên mà đập em.
Thì bạn đập em thì là cái khi lúc đấy bạn chưa kịp đập thì là em cũng tiện cái cốc nước để em cầm em đập thẳng vào đầu bạn ấy luôn.
Bên anh có thu thập được ở hiện trường các cái mảnh vỡ chiếc cốc thủy tinh.
Và có dựng lại được cái đặc điểm của chiếc cốc thủy tinh trước khi em bị đập vỡ.
Thì bọn anh cho em quan sát, thì trong những chiếc cốc này thì em quan sát được chiếc cốc thủy tinh nào là chiếc cốc thủy tinh em dùng để đập vào đầu bị hại Đoàn.
Đây, cái cốc cốc thủy tinh này là cái cốc đặc điểm em nhận dạng. Chính xác rồi.
Chính xác là em cầm cái cốc này em đập vào đầu bạn Toàn ạ.
Thì đặc điểm thì nó như nào?
Đặc điểm thì là nó là cốc thủy tinh trong suốt.
Có nhãn hiệu.
Của Trung Nguyên.
Cốc uống nước tráng miệng.
Rồi, uống nước tráng miệng. Cao khoảng bao nhiêu?
Cao khoảng 10 phân.
Đường kính khoảng 8 cm ạ.
Xuất phát từ những cái câu nói giữa những người thanh niên không quen biết với nhau.
Tú với chỗ bị can Tú với chỗ bị hại anh Đoàn là trước đấy không quen biết gì cả.
Tuy nhiên là có những cái mâu thuẫn trong lời nói mà ảnh hưởng đến danh dự của nhau một chút.
Là Tú cũng không kiềm chế được bản thân, nóng tính. Đấy thì.
Đấy là những một số biểu hiện của nhiều thanh niên bây giờ.
Trong quá trình điều tra, đối tượng Tú đã bỏ trốn khỏi địa bàn.
Cơ quan công an nhiều lần triệu tập, Tú đều không có mặt nên đã phát lệnh truy nã.
Tháng 8 năm 2020, đối tượng Đinh Thanh Tú đã bị đội điều tra tổng hợp công an quận Đống Đa bắt giữ.
Khi đang lẩn trốn tại thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An.
Quá trình điều tra thì chúng tôi đã nhiều lần triệu tập Tú.
Ở tại nơi đăng ký thường trú ở tổ 5 phường Long Biên.
Tuy nhiên là Tú trốn tránh và không đến cơ quan điều tra để làm việc theo đúng yêu cầu.
Chính vì thế thì chúng tôi đã phải ra quyết định truy nã bị can đối với Đinh Thanh Tú theo đúng quy định.
Tội phạm cố ý gây thương tích ngày càng gia tăng.
Đặc biệt tập trung ở đối tượng trẻ tuổi.
Chỉ bất đồng từ câu nói hay từ ánh mắt.
Những mâu thuẫn nhỏ trong đời sống cũng thổi bùng lên sự việc có thể dẫn đến cái kết đau lòng.
Chén chú chén anh, kích thích sự hưng phấn của các đối tượng trẻ này.
Nghĩ mình đều là thượng đế, cần gì sẽ có.
Nên trong quá trình ngồi ăn, nhóm thanh niên liên tục gọi phục vụ quán lấy giấy ăn và tăm.
Do đó đã xảy ra mâu thuẫn.
Cũng không phải dạng vừa.
Thanh niên phục vụ cũng gọi bạn đến quán nhằm dằn mặt khách hàng côn đồ này.
Tâm lý của những tuổi trẻ thì bao giờ cũng rất là hung hăng.
Cũng muốn thể hiện cái tôi, thể hiện cái bản ngã của mình.
Và cái khả năng kiềm chế cũng như là cái kỹ năng để mà ứng xử giao tiếp với nhau.
Thì nó chưa có kinh nghiệm.
Đây cũng chính là cái nguyên nhân để làm bùng nổ những cái mâu thuẫn cũng như là những cái xô xát ẩu đả xảy ra.
Tại tỉnh Bắc Giang, dù chỉ thương tật khoảng 9.
Nhưng đến bây giờ bà Phạm Thị Ngạn, xã Đông Hưng, huyện Lục Nam, tỉnh Bắc Giang.
Vẫn chưa hết bàng hoàng khi kể lại sự việc.
vừa mới xảy ra đối với chính mình.
Đối tượng Hà Văn Phong, chú cùng thôn, lợi dụng đêm tối đã bịt mặt cầm dao.
Nằm phục tại vườn nhà bà Ngạn với mục đích trộm cắp.
Khi thấy tiếng chó sủa nhiều, chủ nhà đi ra và phát hiện trộm.
Bị phát hiện, đối tượng Phong đã dùng dao bầu chém nhiều lần vào mặt, lưng và cánh tay nạn nhân rồi bỏ chạy.
Những vết sẹo dài trên cơ thể bà Ngạn là bằng chứng cho thấy thói côn đồ, coi thường pháp luật của đối tượng Hà Văn Phong.
Năm là tôi ở nhà tôi sang nhà bà Ngạn là ý định tôi là ăn trộm đồ tài sản trong nhà.
Bị bà phát hiện ra tôi cầm dao tôi đâm bà đấy thì bà ấy kêu lên thì tôi bỏ chạy, tôi về nhà tôi là tôi ra tôi đầu thú.
Về cái việc mà gây thương tích.
Cho người khác mà có tỷ lệ từ 1 đến dưới 11% mà sử dụng hung khí là cấu thành tội cố ý gây thương tích.
Và khi cấu thành tội cố ý gây thương tích thì những người thực hiện hành vi phạm tội đều phải chịu trách nhiệm hình sự trước pháp luật.
Những mâu thuẫn trong sinh hoạt không được giải quyết kịp thời.
Đôi khi chỉ vì một xích mích nhỏ hay mâu thuẫn mang tính bộc phát nhưng thiếu kiềm chế, nóng giận.
Hoặc do các đối tượng sử dụng rượu bia cũng dẫn đến những hành động mất tự chủ.
Gây thương tích cho người khác.
Một thực tế là đối tượng phạm tội cố ý gây thương tích phần lớn là bị hại có lỗi như nợ nần, xúc phạm, thách thức, kích động đối tượng.
Yếu tố lỗi của người bị hại làm cho đối tượng thực hiện hành vi phạm tội đến cùng.
Hậu quả của những vụ cố ý gây thương tích không chỉ ảnh hưởng nặng cho bị hại về vật chất, sức khỏe, tinh thần.
mà còn đối với bản thân gia đình của đối tượng phạm tội

Phải hết sức bình tĩnh khi mà chúng ta đứng trước những cái mâu thuẫn xảy ra với chính mình.
Cần phải với cái thái độ ôn hòa, với cái vấn đề tôn trọng chuẩn mực xã hội, với cái ý thức coi trọng pháp luật, tôn trọng pháp luật.
Để mà bình tĩnh lựa chọn cái phương án giải quyết nó một cách hòa hợp nhất.
Tránh những hậu quả đáng tiếc có thể xảy ra bởi cả giận mất khôn.
Và cùng với đó thì cũng khuyến cáo với mỗi người dân khi mà chúng ta chứng kiến những cái sự mâu thuẫn.
Cũng như những cái sự xảy ra cái sự va chạm xô xát của những người xung quanh.
Thì chúng ta cũng cần phải có cái sự can thiệp, có cái sự giúp đỡ để hạn chế những cái mâu thuẫn nó phát sinh lên đỉnh điểm.
Ví dụ chúng ta có thể cách ly hai đối tượng ra.
Hoặc là chúng ta có thể có những cái lời lẽ khuyên bảo kịp thời để hạ nhiệt, để hạ hỏa.
Để từ đó thì những người trong cuộc người ta tìm được cái tiếng nói chung và cái mâu thuẫn nó sẽ được giải quyết một cách êm xuôi.
Để có thể hạn chế các vụ án phạm pháp hình sự, đặc biệt là án cố ý gây thương tích.
Thì công tác phổ biến, tuyên truyền và giáo dục pháp luật cần được đẩy mạnh.
Các nội dung tuyên truyền phải đến được với các đối tượng cần được tuyên truyền.
Đặc biệt, sự giáo dục từ gia đình và nhà trường cũng rất quan trọng để hình thành nhân cách ở mỗi.